Cũng đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với đối tượng Nguyễn Văn Đông, sinh năm 1966, trú tại địa phương. Nguyên nhân ban đầu được đối tượng khai nhận là do tranh chấp đất đai đã kéo dài nhiều năm giữa hai anh em ruột là đối tượng và nạn nhân là ông Nguyễn Văn Hải, sinh năm 1969, em trai đối tượng.
Sau nhiều lần được chính quyền địa phương tiến hành hòa giải nhưng không có kết quả, đặc biệt là sau cuộc nói chuyện giữa đối tượng Đông và Hiệp, con trai của ông Hải, đã dẫn đến đỉnh điểm sự việc là vụ thảm sát tại nhà ông Hải.
Hiện toàn bộ hiện trường vụ án đã được phong tỏa để phục vụ công tác điều tra. Các lực lượng chức năng và người dân khu vực cũng đã đến nhà động viên anh Nguyễn Văn Hiệp, người duy nhất còn lại trong gia đình các nạn nhân.
Qua một số kết quả kiểm tra ban đầu, cơ quan chức năng nhận định đối tượng gây án trong tình trạng tỉnh táo và làm chủ được hành động.
Sau khi tiếp nhận nguồn tin, chúng tôi đã báo cáo lãnh đạo công an thành phố và các phòng chức năng, đặc biệt là công an cơ sở đã triển khai bắt giữ và cấp cứu người bị nạn.
Xác định ban đầu đối tượng là Nguyễn Văn Đông, sinh năm 1966, là anh trong gia đình.
Theo như điều tra ban đầu của cơ quan điều tra thì xuất phát từ mâu thuẫn trong gia đình liên quan đến tranh chấp đất đai và đối tượng Đông đã manh động và thực hiện hành vi thảm sát đối với những người thân trong gia đình.
Xác định đối tượng về nhân thân của đối tượng Nguyễn Văn Đông là đối tượng chưa có tiền án tiền sự và test các mẫu thì không sử dụng ma túy, không.
Âm tính và không sử dụng rượu bia.
Trước đó, ba nạn nhân là bà Doãn Thị Việt, chị Đỗ Thị Hồng Nhung và cháu bé Đỗ Huyền My 1 tuổi đã được đưa đi cấp cứu.
Nhưng do vết thương quá nặng nên cháu My 1 tuổi cùng bà nội là Việt đã tử vong.
Mẹ cháu bé vẫn đang được cấp cứu tại bệnh viện. Hiện đối tượng Đông đã bị bắt giữ và tỏ ra hối hận về hành vi của mình.
Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Thừa Thiên Huế cho biết đơn vị vừa phát hiện xe ô tô chở vũ khí thô sơ và hàng hóa nhập lậu.
Trước đó, tại đường Tránh Huế thuộc địa bàn thị xã Hương Thủy, Công an tỉnh Thừa Thiên Huế đã kiểm tra xe ô tô mang biển kiểm soát 57K 5799 kéo theo rơ móc 51R 08761 do tài xế Phạm Văn Quynh trú tại thành phố Hồ Chí Minh điều khiển.
Được công ty trách nhiệm hữu hạn Kerry Express Việt Nam có địa chỉ tại tp hcm hợp đồng vận chuyển.
Qua kiểm tra, lực lượng công an phát hiện trên xe đang chở nhiều loại vũ khí thô sơ gồm đao kiếm, dao găm.
Và một số hàng hóa nhập lậu khác như quần áo, sữa, đồ chơi trẻ em, giày dép.
Tại thời điểm kiểm tra, công ty trách nhiệm hữu hạn Cari Express Việt Nam đã thừa nhận về hành vi vận chuyển số hàng hóa trên không có giấy phép và hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc xuất xứ của sản phẩm.
Tài xế khai nhận số hàng hóa này được vận chuyển ra Hà Nội vào các tỉnh phía Nam.
Thưa quý vị, do nhắm bắt được nhu cầu vay tiền của các công nhân làm việc trong khu công nghiệp, người lao động và buôn bán nhỏ cần tiền mặt nên đối.
Kim Yên, xã Cầu Khởi, huyện Dương Minh Châu, tỉnh Tây Ninh đã hoạt động cho vay nặng lãi để thu tiền bất chính.
Ngày 24 tháng 8 năm 2019, Công an huyện Dương Minh Châu đã bắt quả tang đối tượng Lê Thị Kim Yên cùng đồng bọn đang hoạt động thu lãi suất của 6 người vay.
Vật chứng thu giữ gồm 6 sổ theo dõi người vay tiền, 12 thẻ ATM, một giấy chứng nhận quyền sử dụng đất, 7 sổ bảo hiểm xã hội, 36 giấy vay tiền, 10 triệu đồng cùng nhiều giấy tờ khác có liên quan.
Qua xác minh ban đầu, đối tượng đã cho 46 người vay tiền.
Tổng số tiền cho vay lên tới khoảng gần 1 tỷ đồng.
Công an huyện Dương Minh Châu đã tạm giữ đối tượng Yên về hành vi cho vay nặng lãi trong giao dịch dân sự.
Đồng thời tiếp tục điều tra mở rộng vụ án, xử lý đúng theo quy định của pháp luật các đối tượng còn lại trong nhóm này.
Thưa quý vị, giản dị, gần gũi, thiết thực, không hình thức, cái gì có lợi cho dân thì làm, cái gì có hại cho dân, cho cách mạng thì kiên quyết không làm và đấu tranh với những cái tiêu cực dù là nhỏ nhất.
Thấm nhuần lời dạy của Chủ tịch Hồ Chí Minh, lực lượng công an đã không ngừng phấn đấu, rèn luyện, quyết tâm học tập và làm theo tư tưởng, tấm gương đạo đức phong cách Hồ Chí Minh.
Nhân kỷ niệm 50 năm thực hiện và làm theo di chúc của người, mời quý vị và các bạn cùng cảm nhận những việc làm rất đỗi giản dị nhưng thiết thực của cán bộ chiến sĩ công an trong công việc hàng ngày.
Mỗi ngày dành thêm một tiếng ngoài giờ làm để tham gia điều tiết giao thông.
Với phương châm còn việc còn làm.
Nhiều năm qua, lực lượng cảnh sát giao thông tại tỉnh.
Nghệ An đã được nhân dân ghi nhận.
Anh em các đồng chí trong tổ công tác cũng đã phát huy hết cái tinh thần trách nhiệm.
Trong đó cũng có những đồng chí nữ thì nhất là giờ cao điểm thì anh em là ra chỉ huy hướng dẫn điều khiển giao thông để chống ùn tắc, để người dân được tham gia giao thông đi lại được thông suốt, an toàn.
Khi ra đường thì chúng tôi thấy các cái chiến sĩ làm việc vất vả, nhiệt tình và chu đáo.
Ở quận.
Long Biên, Hà Nội, tận tình hướng dẫn, giải thích những vướng mắc của nhân dân khi có việc cần giải quyết đã trở thành công việc rất đỗi quen thuộc của những bóng áo xanh quân phục.
Không dừng lại ở đó, anh em cán bộ chiến sĩ đã cùng nhau tình nguyện làm thêm ngoài giờ, kể cả ngày nghỉ để phục vụ nhân dân. Công an quận và công an phường phối hợp với nhau để tổ chức cái làm thẻ căn cước công dân thì rất thuận lợi cho những người đang làm việc hành chính và những người công dân đang sinh sống tại quận Long Biên đỡ phải mất công đi lại. Cái hiệu quả của cái việc phục vụ nhân dân này thì thứ nhất là chúng tôi cũng.

Nước. Trước yêu cầu nhiệm vụ khó khăn nguy hiểm, Trung đoàn Cảnh sát cơ động Công an Thành phố Hồ Chí Minh luôn nêu cao cảnh giác, kiên trì rèn luyện võ thuật, kỹ thuật tác chiến, sẵn sàng cơ động chiến đấu nhanh, hiệu quả trong mọi tình huống.
Xác định nhiệm vụ ứng trực, sẵn sàng xử lý các tình huống phức tạp về an ninh trật tự trên địa bàn thành phố trong thời gian lễ 2 tháng 9, đó là một cái nhiệm vụ trọng tâm.
Cái thứ hai là cũng luôn xác định là với cái tinh thần đó là gác cho dân vui chơi.
Thức cho dân ngủ yên đó, để cho cán bộ chiến sĩ an tâm về tư tưởng đi vào ứng trực cao điểm, chủ động điều chỉnh, rà soát các cái dạng phương án xử lý các tình huống phức tạp về an ninh trật tự trong cái hoạt động lễ 2 tháng 9.
Và tổ chức cho cán bộ chiến sĩ tập luyện, huấn luyện thuần thục, sẵn sàng là cơ động trong bất cứ tình huống nào nếu như có tình huống đột xuất xảy ra trên địa bàn thành phố.
Lực lượng cảnh sát cơ động là lực lượng vũ trang chiến đấu tập trung, được trang bị vũ khí và phương tiện hiện đại, cơ động chiến đấu cao, sẵn sàng nhận nhiệm vụ trong mọi tình huống.
Do đặc thù công việc, những ngày nghỉ kỳ nghỉ lễ, khi mọi người dân được nghỉ ngơi, thì các anh những chiến sĩ cảnh sát cơ động sẽ làm việc cường độ cao trực chiếm 100% quân số.
Nguy hiểm và vất vả, nhưng các chiến sĩ ở Trung đoàn Cảnh sát cơ động Công an Thành phố Hồ Chí Minh không cảm thấy mệt mỏi, mà thay vào đó là niềm vui được làm việc và được cống hiến. Cũng như bao người thôi, cũng rất mong muốn là được về sum họp với gia đình. Tuy nhiên, cấp ủy, ban chỉ huy đơn vị cũng đã thường xuyên làm tốt cái công tác chính trị, công.